Người dân bức xúc, hành hung nên đã phải bỏ xe rời khỏi hiện trường ngay sau đó. Giải thích nguyên nhân gây ra vụ va chạm, lái xe này cho biết khi đến giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Lương Bằng, quận 7, phát hiện một xe ô tô màu đen chuyển hướng ngay trước mặt, lái xe buộc phải phanh gấp để tránh đâm vào ô tô này, dẫn đến xe mất lái và lao vào những người đang đứng chờ đèn đỏ tại nút giao cắt.
Sau một ngày điều tra khẩn trương, tối qua các lực lượng chức năng công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp làm rõ đối tượng trong vụ án giết người, phân thi thể thành nhiều mảnh ở xã Nam Dương, huyện Lục Ngạn gây hoang mang trong dư luận.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Đỗ Văn Nam, sinh năm 1948, xã Nam Dương, huyện Lục Ngạn, đã bước đầu khai nhận hành vi sát hại anh Nguyễn Văn Điểm, sinh năm 1973, cùng trú tại địa phương và là cháu rể của đối tượng.
Theo lời khai ban đầu, vào ngày 20 tháng 9 năm 2015, anh Điểm tìm tới nhà Năm trong tình trạng say rượu. Sau đó anh Điểm có chửi bới và đe dọa phá bàn thờ nhà Năm.
Bực tức vì bị đe dọa, Năm đã dùng búa đánh vào đầu anh Điểm khiến nạn nhân tử vong.
Để che giấu hành vi phạm tội, Năm đã phân xác nạn nhân thành nhiều mảnh rồi bỏ vào bao tải mang đi phi tang ở suối Mải Lâm, thôn Nam Điện, xã Nam Dương. Một số bộ phận khác của thi thể anh Điểm chôn ở ruộng gần nhà.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Hà Thị Nhân, trú tại xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy với tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 21 tháng 3 năm 2015, lực lượng phòng chống ma túy tỉnh Quảng Bình phối hợp với công an huyện Lệ Thủy bắt quả tang đối tượng Nhân đang bán 450 viên nén dạng hồng phiến tại nhà nghỉ Minh Đức, xã Thanh Thủy, huyện Lệ Thủy.
Qua đấu tranh, Nhân đã khai nhận do thường xuyên qua Lào làm ăn, nhận thấy việc mua bán ma túy dễ kiếm lời nên đã mua gần 500 viên hồng phiến về bán cho các đối tượng nghiện, thì bị bắt quả tang.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hà Thị Nhân 8 năm tù giam.
Tin quốc tế.
Tối qua, siêu bão Dujuan đã mang theo mưa lớn và gió mạnh đổ bộ vào Đài Loan, Trung Quốc, khiến 2 người thiệt mạng, 324 người bị thương và 6 người leo núi mất tích.
Thông tấn xã Đài Loan cho biết hiện có hơn 330.000 hộ gia đình phải sống trong cảnh mất điện và khoảng 2.000 người đã phải qua đêm tại các khu vực tạm trú.
Cơ quan thời tiết cho biết, vào lúc 21 giờ địa phương, bão Dujuan ở cách thành phố Đài Trung 30 km về phía đông nam.
Khu vực bờ biển phía đông cũng hứng chịu các đợt sóng lớn, trong khi thành phố Đài Bắc có mưa gió khi bão Dujuan di chuyển về phía nam.
Tại huyện Nghi Lan ở phía Bắc, lượng mưa đo được trong 24 giờ qua ở một số khu vực lên tới hơn 700 mm.
Các dịch vụ tàu cao tốc tại phía Tây cũng bị hủy.
Ít nhất 50 người được cho là đã thiệt mạng khi một chiếc thuyền chở quá số khách quy định bị lật trên sông Kolohi ở bang Assam, miền đông bắc Ấn Độ.
Cảnh sát địa phương cho biết khi tai nạn xảy ra.
Chiếc thuyền đang chở từ 250 đến 300 khách.
Khi đến giữa sông, động cơ của thuyền đã bị hỏng, khiến chiếc thuyền đâm vào trụ cầu gỗ.
Theo các cơ quan chức năng địa phương, hiện chưa thể xác định có bao nhiêu hành khách thiệt mạng.
Song ước tính ban đầu số người thiệt mạng có thể lên tới ít nhất 50 người.
Nhiều hành khách đã bơi vào bờ an toàn.
Hiện đội cứu hộ đang nỗ lực tìm kiếm những người còn mất tích.
Bản tin 120 giây lúc 14 giờ hôm nay xin được tạm dừng tại đây.